Ngày 10 tháng 4, tỉnh Bình Thuận đã công bố hai bệnh nhân COVID-19 cuối cùng đã bình phục.
Đây là kết quả chung trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Bình Thuận.
Trong đó có sự đóng góp của tập thể cán bộ, viên chức, nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Niềm vui vỡ hòa, hạnh phúc nghẹn ngào không thể diễn tả đối với tập thể cán bộ.
Nhân viên y tế khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Những người trực tiếp tham gia điều trị 9 bệnh nhân nhiễm covid mười chín trong suốt một tháng qua.
Kể từ khi tỉnh Bình Thuận có ca dương tính đầu tiên với virus SARS-CoV-2 vào ngày 9 tháng 3 năm 2020.
Với sự chuẩn bị sẵn sàng về nhân lực, cơ sở hạ tầng theo quy định.
Nên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận đã rất chủ động trong việc tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Y bác sĩ, điều dưỡng khoa nhiễm được giao nhiệm vụ trực tiếp chăm sóc.
Điều trị những bệnh nhân này. 9 bệnh nhân bình phục là kết quả rất đáng tự hào của tập thể cán bộ.
nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận. Cộng đồng đừng quá lo sợ họ, từ cái chỗ lo sợ sẽ dẫn đến là kỳ thị, làm cho bệnh nhân của chúng tôi khó hòa nhập với cộng đồng. Chúng tôi cũng coi đây là một cái thắng lợi.
điều trị những bệnh nhân bình phục là kết quả rất đáng tự hào của tập thể cán bộ
Công tác phòng chống dịch của tỉnh Bình Thuận cùng với những kết quả bước đầu trong công tác chăm sóc điều trị bệnh nhân của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận sẽ góp phần cùng cả nước chiến thắng.